các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổ tuần tra đại đội 2 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội đang làm nhiệm vụ trên đường Đội Cấn, quận Ba Đình.
Phát hiện bắt giữ Hoàng Thế Mạnh, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, vận chuyển một bịch ni lông lớn chứa các tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Theo kết quả giám định, đây là ma túy đá có tổng trọng lượng trên 801 gram.
Trước đó, đại đội 15 Trung đoàn Cảnh sát cơ động làm nhiệm vụ tại khu vực Uy Nỗ, Đông Anh, Hà Nội đã phát hiện 3 thanh niên đi trên xe ô tô vận chuyển hai túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Đối tượng khai nhận là ma túy đá. Kết quả giám định xác định hai gói ni lông này là ma túy tổng hợp có trọng lượng 200 gram.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hoàng Văn Công, sinh năm 1984.
Trú tại xã Vô Tranh, huyện Lục Nam về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 6 tháng 6 năm 2015, phát hiện ngôi nhà ở thôn Hồ, xã Thanh Lâm, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang có mở cửa sổ đằng sau.
Công đã bẻ gãy chấn song, đột nhập vào nhà lấy 1,2 triệu đồng trong tủ hàng.
Sau đó hắn vào trong buồng thấy chị Nguyễn Thị Phương Nhàn sinh năm 1990 đang nằm ngủ, liền dùng hai tay bóp cổ đến khi nạn nhân ngất xỉu rồi bỏ lại xe máy tẩu thoát.
Được biết Hoàng Văn Công đã có tới 11 lần vi phạm pháp luật, bị xử phạt hành chính và hình sự.
Tại tỉnh Phú Thọ, Công an huyện Tân Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Phạm Tiến Thuyên và Hà Trung Tưởng.
Cùng chú huyện Tân Sơn về hành vi hủy hoại tài sản.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận vào rạng sáng ngày 11 tháng 6, sau khi ăn đêm và uống rượu tại xã Thu Cúc, huyện Tân Sơn.
Trên đường về, khi đến cánh đồng lúa thuộc xóm Đồng, xã Lai Đồng, huyện Tân Sơn, thấy người dân.
Để lúa hai bên đường không có người trông coi nên các đối tượng đã châm lửa đốt.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định mức độ thiệt hại khoảng 16 triệu đồng.
Hiện cơ quan điều tra đang nhanh chóng hoàn thiện các thủ tục cần thiết để sớm đưa các đối tượng ra xét xử nghiêm minh trước pháp luật.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, tính đến ngày 11 tháng 6 năm 2015, xuất khẩu gạo Việt Nam đã đạt trên 2 triệu tấn, thu về trên 918 triệu đô la Mỹ.
Mới đây, Việt Nam đã đồng ý cung cấp 150.000 tấn gạo với giá là 410,12 đô la Mỹ một tấn.
Cho Philippines, Việt Nam sẽ giao 60% trong số 150.000 tấn gạo trúng thầu trước ngày 15 tháng 7 và số còn lại giao hàng trước ngày 15 tháng 8.
Hồi đầu năm, Philippines đã nhập khẩu 300.000 tấn gạo từ Việt Nam và 200.000 tấn từ Thái Lan.
Thái Lan và Việt Nam, Campuchia, các nước đang có hiệp định song phương với Philippines sẽ được mời tham gia đàm phán G2G trong tuần này.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 6, Tổng cục Hải quan bắt đầu triển khai thực hiện đo thời gian giải phóng hàng hóa theo kế hoạch.
Đã được Bộ Tài chính phê duyệt.
Việc đo thời gian giải phóng hàng hóa bao gồm thời gian kiểm tra chi tiết hồ sơ hải quan.
Thời gian kiểm tra thực tế hàng hóa, thời gian hoàn thành nghĩa vụ nộp thuế.
Thời gian làm thủ tục qua khu vực giám sát hải quan.
Có 11 chi cục trực thuộc 7 cục hải quan: Hải Phòng, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Lạng Sơn, Quảng Trị, Tây Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu.
Tham gia đo thời gian lần này.
Căn cứ kết quả thu nhận được, Bộ Tài chính sẽ kiến nghị Chính phủ các giải pháp hành động cụ thể.
Nhằm rút ngắn thời gian giải phóng hàng hóa.
Liên quan đến sự cố đứt cáp quang AAG xảy ra liên tiếp từ đầu năm.
Đại diện Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT cho biết đã có phương án đầu tư.
Tuyến cáp quang biển mới APG, Asia Pacific Gateway vào năm 2016 để giảm mức độ phụ thuộc vào AAG.
Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel cũng cho biết để đảm bảo kết nối quốc tế ổn định.
Lâu dài, Viettel đang đẩy nhanh tiến độ đầu tư vào tuyến cáp quang biển châu Á Thái Bình Dương.
Asia Pacific Gateway nối từ Việt Nam đi các nước châu Á và Mỹ và tuyến cáp quang biển AAE1.
Asia Africa Euro One nối các nước châu Á đến châu Âu, châu Phi.
Hai tuyến cáp quang mới này dự kiến sẽ hoạt động vào trong năm 2016.
Ở thời điểm hiện tại thì Việt Nam có 4 tuyến cáp quang biển quốc tế.
Đến đây bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 15 giờ cũng xin được kết thúc.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn
Vị và các bạn.